Theo kế hoạch phục vụ vận tải hành khách dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Các bến xe khách trên địa bàn tp hcm cho biết sẽ không tăng vượt quá 40 giá vé.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Theo đó, giá vé tăng từ 30 đến 40% so với ngày thường, nhưng không quá 40% để doanh nghiệp vận tải.
Bù lỗ vào chi phí chiều xe rỗng.
Bến xe miền Tây cho biết, kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay, lượng khách dự kiến tăng 2-4% so với cùng kỳ.
Ngày cao điểm là ngày 31 tháng 8, trùng thứ Bảy, dự báo có từ 58 đến 60 ngàn lượt hành khách.
Trong khi đó, tại bến xe miền Đông, dự báo lượng khách tập trung nhiều vào các tuyến cự ly trung bình ngắn.
Có nhiều điểm du lịch như Phan Thiết, Đà Lạt, Vũng Tàu, Nha Trang, v v.
Các bến xe cam kết bảo đảm đầy đủ phương tiện phục vụ hành khách.
Dịp kỷ lễ Quốc khánh năm nay, người lao động được nghỉ 3 ngày liên tục.
Từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9.